Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết, đến sáng nay, đám cháy rừng thuộc địa bàn xóm Tân Phong, xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương đã được dập tắt.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục tập trung tuần tra kiểm soát để xử lý nguồn cháy, không để đám cháy bùng phát trở lại.
Vào sáng ngày 30 tháng 4, một đám cháy bùng lên tại khu vực rừng thuộc địa bàn xóm Tân Phong, xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Ngay sau đó các lực lượng chức năng đã cùng với người dân địa phương khẩn trương dập lửa.
Tuy nhiên do nắng nóng, gió Tây Nam thổi mạnh khiến đám cháy lan sang cánh rừng thuộc địa bàn xã Nam Thái và khu vực gần đền vua Mai Hắc Đế thuộc thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn.
Với số lượng khoảng 500 người tham gia, đến 22 h ngày 30 tháng 4, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Hiện diện tích rừng và thiệt hại đang được thống kê.